Sau khi tuyên truyền nhắc nhở người dân không đi bộ, tập thể dục tại các khu vực công cộng.
Ngày 7 tháng 4, cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt thống nhất phương án sẽ xử lý nghiêm các trường hợp.
Không chấp hành các quy định của chỉ thị 16 về cách ly xã hội.
Được biết, từ ngày 31 tháng 3 đến nay, lực lượng chức năng của thành phố Đà Lạt đã tiến hành.
Xử phạt hàng chục trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.